Từ 13 h 30 phút ngày hôm nay mùng 3 tháng 8, hệ thống trực tuyến của thành phố Hà Nội sẽ được kích hoạt.
Để phục vụ học sinh xác nhận nhập học trực tuyến vào lớp 10 trung học phổ thông năm học hai nghìn hai mươi.
Việc xác nhận nhập học là điều kiện bắt buộc.
Trường hợp học sinh có nhiều nguyện vọng trúng tuyển thì phải lựa chọn một trong số các nguyện vọng.
Và tiến hành thủ tục xác nhận.
Học sinh có thể lựa chọn hình thức xác nhận nhập học trực tuyến hoặc trực tiếp.
Để xác nhận nhập học vào trường trung học phổ thông công lập.
Thời gian xác nhận nhập học từ 13 h 30 phút ngày 3 tháng 8 đến 24 h ngày 5 tháng 8.
Thí sinh có thể hủy xác nhận hoặc đổi nguyện vọng hoặc thay đổi việc xác nhận nhập học vào lớp 10.
Trong khoảng thời gian nói trên.
Những học sinh dù có điểm trúng tuyển nhưng nếu không tiến hành làm thủ tục xác nhận nhập học.
Trong thời gian nói trên thì sẽ coi như không có nguyện vọng theo học trường đã trúng tuyển.
Và sẽ không được tuyển bổ sung sau đó.
Đối với các trường trung học phổ thông công lập, học sinh có thể xác nhận nhập học.
Theo hình thức trực tuyến hoặc trực tiếp.
Đối với trường trung học phổ thông công lập tự chủ tài chính, trường ngoài công lập.
Học sinh chỉ xác nhận nhập học theo hình thức trực tiếp.